Kỳ nghỉ lễ với những chuyến du lịch hoặc đoàn tụ gia đình có rất nhiều món ăn ngon.
Có thể làm chúng ta phá vỡ thói quen ăn uống lành mạnh thường ngày.
Với những mẹo dưới đây, bạn sẽ dễ dàng duy trì một chế độ ăn uống cân bằng.
Trong khi vẫn thưởng thức những món ăn yêu thích trong kỳ nghỉ.
Ăn sáng lành mạnh.
Điều tối quan trọng là không được bỏ bữa sáng.
Bữa sáng mang đến cho bạn nguồn năng lượng tuyệt vời.
Để bắt đầu một ngày mới và giúp bạn có tâm trạng tốt hơn.
Nếu bạn bỏ đói bản thân trong nửa ngày đầu tiên.
Bạn sẽ có xu hướng ăn nhiều hơn vào bữa trưa.
Với những món ăn ngon được bày ra trước mắt.
Đảm bảo đủ lượng carb và protein vào bữa sáng.
Sẽ giúp bạn có được tỷ lệ lý tưởng.
Trong trường hợp bạn muốn ngủ nướng vì đây là kỳ nghỉ.
Thì một ly sinh tố thay bữa sáng nhanh chóng và lành mạnh.
Chính là lựa chọn tuyệt vời.
Bạn cũng có thể chọn yến mạch ngâm với sữa không đường qua đêm.
Hoặc bánh mì nướng giòn với bơ đậu phộng.
Uống đủ nước.
Chúng ta đều biết uống nhiều nước giúp thải độc tố ra ngoài cơ thể.
Nhưng bạn có biết rằng uống đủ nước giúp ngăn chặn bạn ăn quá nhiều?
Thêm một vài lát chanh vào nước để biến một thức uống giải khát bình thường.
Thành một thức uống giải độc tuyệt vời.
Nước chanh không chỉ giúp giải độc mà còn ngăn ngừa chứng khó tiêu.
Vì vậy, nó sẽ giúp bạn giữ được vóc dáng chuẩn khi lỡ ăn nhiều trong kỳ nghỉ.
Một hoặc hai nước detox sẽ giúp bạn duy trì các mục tiêu về vấn đề sức khỏe.
Cũng như giúp bạn sảng khoái và tràn đầy năng lượng trong suốt cả ngày.
Không nên gò ép ăn kiêng quá mức.
Khi đi du lịch khám phá những địa danh mới.
Bạn sẽ có cơ hội tiếp cận với những món ngon đến mức gần như không thể tuân theo chế độ giảm cân.
Vì vậy, hãy thực tế với mục tiêu của bạn.
Hãy đặt mục tiêu duy trì cân nặng hiện tại của bạn hơn là giảm cân trong những ngày lễ này.
Cố gắng chọn phương án lành mạnh hơn và hoạt động bất cứ khi nào có thể.
Không nên gò ép bản thân quá mức theo chế độ ăn kiêng.
Duy trì các bài tập hàng ngày.
Tất cả chúng ta đều biết lợi ích của việc tập thể dục.
Hãy tuân thủ thói quen tập thể dục của bạn.
Tự động viên bản thân nếu bạn cảm thấy lười biếng.
Để giảm căng thẳng và giữ cho bản thân cảm thấy thoải mái.
Tăng cường tập thể dục vừa phải và hàng ngày.
Có thể giúp bù đắp sự gia tăng ăn uống trong kỳ nghỉ.
Không được bỏ bữa.
Bỏ qua bữa trưa để bù đắp cho bữa tối thiếu calo là một ý tưởng sai lầm.
Ăn các bữa nhỏ thường xuyên.
Ngoài bữa tối sẽ giữ cho lượng đường trong máu của bạn ổn định.
Và ngăn ngừa cảm giác thèm ăn.
Bạn sẽ giảm được tình trạng ăn quá nhiều sau đó.
Ăn nhẹ trước khi đi ra ngoài.
Trước khi đi dự tiệc hay ăn nhẹ.
Salad và trái cây với một thìa bơ đậu phộng.
Hoặc hạnh nhân có thể hạn chế sự thèm ăn của bạn.
Và khiến bạn ít bị cám dỗ hơn.
7. Tránh xa thức ăn có đường.
Thực phẩm dầu đường làm tăng hàm lượng đường trong máu.
Và khiến chúng ta thèm các loại thực phẩm dầu đường hơn.
Đó là một vòng luẩn quẩn.
Vì vậy hãy hạn chế các món ăn có đường.
Chọn khẩu phần ăn nhỏ hơn.
Chìa khóa để làm nên kỳ nghỉ tuyệt vời và tận hưởng không căng thẳng.
Mặc dù nên thưởng thức những món ăn yêu thích của mình.
Nhưng hãy đảm bảo phục vụ cho bản thân những phần nhỏ hơn là ăn cho đã miệng.
Một mẹo để làm điều này là chọn đĩa nhỏ hơn để giúp kiểm soát khẩu phần ăn.
Tránh dùng thức ăn có hàm lượng calo cao.
Ăn nhiều trái cây và rau.
Bất kỳ bữa ăn nào cũng nên bao gồm một phần lớn trái cây và rau quả.
Có thể là dưa chuột, salad rau, salad trái cây hoặc trái cây nguyên quả.
Chế độ ăn nhiều chất xơ có thể giúp bạn giảm cân.
Chủ yếu là do chất xơ trong thực phẩm giúp bạn cảm thấy no lâu hơn.
Chú ý đến đồ uống của bạn.
Khi đi chơi, chúng ta thường có xu hướng uống quá nhiều đồ uống có cồn trong ngày và trong bữa ăn.
Nhưng những loại đồ uống này chứa rất nhiều lượng đường và calor có thể gây tăng cân.
Vì vậy, hãy hạn chế các loại đồ uống có ga và đồ uống có đường.
Cũng không uống quá nhiều nước trái cây vì chúng có thể được thêm đường.
Cố gắng kiểm soát lượng rượu bạn tiêu thụ trong những ngày này.
Nếu có thể, có thể chọn các loại bia và rượu vang có hàm lượng calo thấp hơn.
mười một ăn chậm hơn
Thời gian để dạ dày gửi thông điệp đến não của bạn rằng bạn đã no.
Ăn quá nhanh khiến bạn tiêu thụ lượng calo nhiều hơn yêu cầu của cơ thể.
Ăn chậm giúp bạn kiểm soát lượng thức ăn nạp vào và giúp bạn thưởng thức từng món ăn.
Bạn sẽ cảm thấy hài lòng hơn và cho mình cơ hội dừng lại trước khi ăn quá nhiều.
Tập trung vào món ăn lành mạnh.
Khi chúng ta bị phân tâm vì ở trong một môi trường mới hoặc tán gẫu với bạn bè và gia đình.
Chúng ta có nhiều khả năng chọn đồ ăn trước mặt bất kể.
Chúng ta có đói hay không.
Vì vậy, việc tập trung vào các món ăn sẽ giúp bạn điều chỉnh được lượng thức ăn.
Cũng như lựa chọn được những món ăn mới lành mạnh mà bạn cần.